Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây đánh bạc liên tỉnh.
Trước đó ngày 20 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Công an xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Doãn Toàn, trú tại xã Trần Hưng Đạo.
Có hành vi ghi lô đề cho hai đối tượng Vũ Hùng Tuyển và Trần Văn Ngà với tổng số tiền trên 35 triệu đồng.
Đấu tranh khai thác, Toàn khai đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc là Trần Hữu Tuấn.
Sinh năm 1972, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng mạng internet, mạng viễn thông để đánh bạc dưới hình thức chơi lô đề.
Toàn ghi phơi đề, thu tiền của các con bạc rồi chuyển lại cho Tuấn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam đã thu giữ số tiền 20 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động và các phơi đề cùng nhiều giấy tờ có liên quan.
Đồng thời tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, tình trạng giết người thân do mâu thuẫn có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Mặc dù các vụ việc đều được điều tra làm rõ, tuy nhiên những hệ lụy để lại cho xã hội là vô cùng lớn.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Từ năm 2021 đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố 8 vụ 7 bị can.
Trong đó có 3 vụ bị can và nạn nhân là người thân trong gia đình.
Vụ án bố chồng bắn con dâu rồi tự sát xảy ra cuối tháng 2 tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Ông Nguyễn Đình Thắng, 62 tuổi, đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân, 27 tuổi.
Cùng chú tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới.
Sau khi chị Xuân tử vong, ông Thắng dùng súng bắn vào bụng tự sát.
Trước một ngày xảy ra sự việc đau lòng khi con trai chị Xuân cũng là cháu nội của ông Thắng.
Sinh năm 2019 đang chơi ở trước sân nhà.
Ông Thắng trong tình trạng say rượu đã đè cháu nội xuống sân, dùng tay bóp cổ.
Chị Xuân thấy vậy vào can thì ông Thắng quay sang bóp cổ chị Xuân.
Sự việc được công an viên và trưởng thôn đến lập biên bản giải quyết.
Ngày hôm sau, sự việc đau lòng đã xảy ra.
Cái tội phạm xuất phát từ cái nguyên nhân mâu thuẫn gia đình.
Thời gian gần đây cũng diễn ra đã phát hiện và điều tra một số vụ án.
Thì cơ bản quá trình điều tra.
Sau khi điều tra thì xác định cái nguyên nhân.
Nó rất đơn giản thôi, những cái mâu thuẫn rất nhỏ.
Nhưng mà thứ nhất trong gia đình là chính những người đó là không chia sẻ.
Không thông cảm được cho nhau.
Dẫn đến những cái mâu thuẫn nó kéo dài.
Tiếp đó thì việc mâu thuẫn đó thì chính quyền địa phương có khi nắm được.
Có khi cũng không nắm được.
Đâm ra là cái việc giải quyết nó không kịp thời, không triệt để từ ngay từ ban đầu.
Dẫn đến là thời gian lâu cái ức chế tâm lý của những người đấy nó.
Nó thực hiện những hành vi không đáng có.
Trước đó vào cuối năm 2021, tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Tạ Văn Thường, 40 tuổi, người địa phương.
Sau khi uống rượu đã vô cớ đến nhà em dâu là Nông Thị An gây sự.
Và bất ngờ lấy dao thái chuối trong bếp chém nhiều nhát vào đầu chị An.
Khiến nạn nhân thương tật 55.
Hay vụ án đối tượng Trần Đình Bản, 58 tuổi, trú tại thôn Nà Bản, xã Tân Tú, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Dùng dao chém nhiều nhát vào vợ mình là bà Đinh Thị Thoa, khiến bà Thoa phải đi cấp cứu.
Vụ án xảy ra vào đêm 25 tháng 1.
Đáng chú ý, trong ba vụ việc nói trên, các đối tượng đều là những người thường xuyên sử dụng rượu bia.
Nói chung là con trai mình gây ra án ấy thì cũng là người nhà.
Nghĩ thì cũng đau xót lắm nhưng mà không biết làm thế nào được.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an, cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Từ chính quyền và các đoàn thể ở địa phương.
Trong đó chú trọng công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho mọi người để phòng ngừa chung trong xã hội.
Khi phát hiện mâu thuẫn, những người chứng kiến vụ việc, người thân cần có trách nhiệm can ngăn hòa giải.
Nếu không giải quyết rứt điểm thì báo ngay cho cơ quan công an kịp thời vào cuộc ngăn chặn.
Không để những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài dẫn đến những vụ án mạng thương tâm.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với hai bị cáo Lê Đình Lộc trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Phan Thiên Tùng chú tại huyện Cư Mơ Ga về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào đầu năm 2019, anh Lê Quý Tỉnh trú tại huyện Crongbuk.
Có vay của anh Phan Anh Toàn, có vay của anh Phan Toàn trú tại thành phố Buôn Ma Thuột 600 triệu đồng.
Đến tháng 10 năm 2019, anh Tỉnh đã trả được một phần và còn nợ lại 200 triệu đồng cả gốc lẫn lãi.
Tuy nhiên anh Tỉnh đã không trả nợ như thỏa thuận nên anh Toàn nhờ Lộc đi đòi nợ hộ.
Lộc đã rủ Tùng cùng đi. Khi gặp anh Tỉnh, hai đối tượng đã có hành vi đe dọa hành hung.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt mỗi bị cáo 14 tháng tù giam về tội cưỡng đoạt tài sản.
Sử dụng cơ sở khang trang, đi xe ô tô sang, vốn điều lệ được nổ trên giấy lên tới hàng chục tỷ đồng.
Trả lãi cao, quảng cáo rầm rộ trên mạng xã hội những hình ảnh ký kết đầu tư với các công ty cá nhân khắp các tỉnh thành.
Tất cả những chiêu trò này chỉ nhằm một mục đích là làm màu để kêu gọi đầu tư tài chính, đánh vào lòng tham của người đầu tư.
Phản ánh tại tỉnh Bắc Giang.
Đây là một nạn nhân của vụ lừa đảo trên.
Chỉ vì ham lợi nhuận cao, chị đã tin lời nhóm đối tượng kêu gọi đầu tư tài chính và bị lừa đảo, chiếm đoạt với số tiền 315 triệu đồng.
Theo người quen giới thiệu nên là tôi đã nộp tiền để hưởng lãi.
Ban đầu họ trả lãi rất là cao, đúng hẹn lắm.
Dần dần bên công ty không trả lãi nữa, tôi mới nghi mình bị lừa.
Công ty còn đe dọa phạt hợp đồng, sau đó tôi đã trình báo công an.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã nhanh chóng điều tra.
Xác minh, làm rõ và tạm giữ hai đối tượng.
Gây ra vụ việc trên là Ninh Văn Cường, sinh năm 1990.
Giám đốc công ty cổ phần Thống nhất Group.
Và Lâm Văn Thọ, sinh năm 1998, phó giám đốc công ty cổ phần Thống nhất Group.
Địa chỉ tầng 2, nhà 5A, đường Nguyễn Thị Lưu, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối năm em thành lập công ty vào tháng 3.
Đề đấy là bởi vì ngày cuối năm 2020 em có chơi tiền ảo.
Em bị thua. Nên là đến tháng 3 em đã thành lập công.

để em tạo niềm tin cho mọi người
để em nói chuyện với mọi người
83 tỷ để em tạo niềm tin cho mọi người, để em lấy tiền mọi người em chơi tiếp.
Để tạo lòng tin khách hàng.
Bọn em có chụp lại và quay hình ảnh video.
Để tạo đăng lên fanpage.
Để cho tạo lòng tin cho khách hàng.
Do cần tiền đầu tư tiền ảo.
Nên đối tượng Cường và Thọ đã đứng ra.
Thành lập công ty cổ phần Thống Nhất Group.
Với số vốn điều lệ trên giấy là 83 tỷ đồng.
Để huy động tài chính.
Với lãi suất 10% một tháng.
Đánh vào lòng tham của người muốn đầu tư.
Nhưng thực chất không có số tiền trên.
Chiêu trò mà các đối tượng sử dụng là.
Đi xe ô tô sang để làm màu.
Những tháng đầu trả lãi cao, đúng hẹn.
Để tăng lòng tin cho khách hàng.
Cường và Thọ còn thuê người quay video quảng cáo trên YouTube.
Mạng xã hội Facebook.
Về các hoạt động ký kết với công ty bất động sản.
Trong thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các dự án bất động sản này.
Cầu chúc cho sự hợp nhất giữa hai bên. Đều do Cường tự bịa ra, không có thật.
Sau khi bị hại dính mồi, nộp tiền.
Thì đối tượng Cường và Thọ không đầu tư tài chính gì.
Mà dùng để chơi tiền ảo trên mạng.
Và chi tiêu cá nhân.
Tổng cộng, nhóm đối tượng này đã lừa của bị hại.
Hơn 300 triệu đồng.
Bước đầu chúng tôi đã làm rõ hai đối tượng này.
Đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền trên 300 triệu đồng.
Và qua cái vụ việc này.
Chúng tôi cũng cảnh tỉnh đến bà con.
Trước khi giao dịch hay mua bán.
Bất kỳ loại hàng hóa nào.
Kể cả trên mạng hay là ngoài đời.
Thì cũng phải.
Nghiên cứu và tìm hiểu kỹ.
Xem có được nhà nước cấp phép.
Để hoạt động buôn bán trao đổi hàng hóa đó hay không.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang.
Đã khởi tố vụ án.
Khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Hai đối tượng trên để điều tra làm rõ.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang.
Đề nghị ai là bị hại của vụ việc trên.
Liên hệ công an thành phố Bắc Giang.
Để được giải quyết.

Tại tỉnh Lâm Đồng.
Công an thành phố Đà Lạt vừa phối hợp với hạt kiểm lâm thành phố.
Triệu tập 5 đối tượng liên quan đến vụ phá rừng.
Tại lô dê khoảnh 3.
Tiểu khu 148A phường 7 thành phố Đà Lạt.
Để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 3.
Qua nắm bắt địa bàn.
Hạt Kiểm lâm Đà Lạt phối hợp với.
Ban quản lý rừng phòng hộ Tà Nung và lực lượng thuộc Ủy ban nhân.
Tổ chức mật phục bắt quả tang năm đối tượng.
Đều có hộ khẩu thường trú tại thành phố Đà Lạt.
Gồm Cao Thành Khải, 23 tuổi.
Lê Nguyễn Quốc Dũng, 27 tuổi.
Hồ Văn Long 22 tuổi, Nguyễn Thanh Toàn 26 tuổi.
Và Nguyễn Nhuận Phát, 31 tuổi.
Đang có hành vi phá rừng.
Tại hiện trường, 13 cây gỗ tạp.
Có đường kính từ 8 đến 22 cm.
Trên diện tích 70 m hai bị các đối tượng cưa hạ.
Theo khai nhận ban đầu.
Các đối tượng này thực hiện hành vi phá rừng.
Là làm thuê cho một người đàn ông chưa rõ danh tính.
Với mục đích lấn chiếm đất để lập vườn sản xuất nông nghiệp.
Hiện cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt.
Đã lập biên bản tạm giữ ba xe gắn máy.
Cùng một số cưa tay, dao, dựa là tăng vật phương tiện.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra hành vi phá rừng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đang lập hồ sơ xử lý đối với ông Nguyễn Thành Công.
tuổi trú tại tỉnh Long An.
Về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp.
Phòng cảnh sát giao thông và lực lượng cảnh sát cơ động.
Phát hiện ông Công điều khiển phương tiện.
Biển kiểm soát LA sáu.
Vận chuyển khoảng 50 mét khối cát.
Trên tuyến sông Đồng Nai, đoạn qua.
Phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Công không xuất trình được.
Các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số cát.
Đang vận chuyển. Làm việc với cơ quan công an.
Ông Công khai nhận mua 150.000 đồng một mét khối.
Rồi không rõ nguồn gốc.
Rồi trở về quê bán với giá là 210.000 đồng một mét khối.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ phương tiện và tang vật để xử lý theo.
Quy định của pháp luật.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bị cáo Lê Minh Tài, tên gọi khác là Thảo.
Vừa bị Toán Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, do không đồng tình về quy định.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Cà Mau.
nên từ ngày mười bảy tháng chín đến ngày hai mươi bảy tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Trong lúc đang bị cách ly y tế tạm thời.
Lê Minh Tài đã lợi dụng quyền tự do ngôn luận.
Nhiều lần viết và đăng 28 bài viết.
Chín đoạn video clip lên mạng xã hội.
Với tên Lê Minh Tài.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng uy tín lãnh đạo tỉnh.
Cơ quan phòng chống dịch covid mười chín.
Gây khó khăn cho hoạt động của cơ quan nhà nước.
Trong công tác phòng chống dịch.
Xét xử tuyên phạt Lê Minh Tài 1 năm tù giam.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên.
Xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo.
Lê Đình Lộc chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Phan Thiên Tùng, chú huyện Cư Mờ Ga.
Tỉnh Đắk Lắc về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào đầu năm 2019.
Anh Lê Quý Tỉnh, chú huyện Crongbuk.
Có vay anh Phan Toàn, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
sáu trăm linh triệu đồng
Đến tháng 10 năm 2019, anh Tỉnh đã trả được một phần.
Và còn nợ lại 200 triệu đồng.
Cả gốc lẫn lãi.
Tuy nhiên tỉnh đã không trả nợ như thỏa thuận.
Nên anh Toàn nhờ Lộc đi đòi nợ hộ.
Lộc đã rủ Tùng cùng đi.
Khi gặp anh Tỉnh, hai đối tượng đã có hành vi đe dọa và hành hung.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt.
Mỗi bị cáo 14 tháng tù giam về tội cưỡng đoạt tài sản.
Công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 8 đối tượng.
Liên quan về hành vi sử dụng dao mã tấu.
Và súng để giải quyết mâu thuẫn.
Tại khu vực chợ đêm thuộc phường Tân Biên.
Thành phố Biên Hòa.
Do mâu thuẫn vào đêm ngày 26 tháng 3.
Hai nhóm mang theo hung khí hẹn nhau.
Cổng chợ đêm phường Tân Biên.
Trong lúc hỗn chiến, một người trong nhóm của Hồ Nhật Nam.
Đã rút một vật giống súng bắn chỉ thiên.
Sau đó cả nhóm dùng hung khí.
Truy đuổi nhóm của Quyền.
Đêm hôm sau, Quyền đã mượn một khẩu súng bắn đạn cao su.
Của Nguyễn Văn Nam và rủ thêm bốn người.
Cầm theo hung khí tập trung tại ngã ba chợ Thanh Hóa.
Để hẹn nhóm của Hồ Nhật Nam.
Nhưng nhóm này không đến.
Vào cuộc điều tra, công an phường Tân Biên đã bắt giữ.
Tám đối tượng trong nhóm của Trần Quang Quyền.
Thu giữ tăng vật liên quan.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Văn Nam thu giữ.
Một khẩu súng bắn đạn cao su.
Tám bánh pháo hoa nổ và hai bịch pháo banh nổ.
Có trọng lượng khoảng hơn 10 kg.
Hiện cơ quan công an đang truy bắt các đối tượng liên quan.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây.
Tình trạng giết người thân do mâu thuẫn.
Có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Mặc dù các vụ việc điều tra được điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, những hệ lụy để lại cho xã hội.
Là vô cùng lớn và ảnh hưởng.
Nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Tại tỉnh Bắc Cạn từ năm 2021 cho đến nay.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Cạn.
Đã khởi tố 8 vụ giết người đối với 7 bị can.
Trong đó có 3 vụ bị can là nạn nhân.
Có nạn nhân là người thân trong gia đình.
Vụ án bố chồng bắn con dâu rồi tự sát.
Xảy ra cuối tháng 2 tại thôn Chúa Lải.
Xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Ông Nguyễn Đình Thắng, 62 tuổi.
Đã dùng súng tự chế bắn con dâu.
Là Lự Thị Xuân, 27 tuổi.
Cùng chú tại thôn Chúa Lải.
Xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới.
Sau khi chị Xuân tử vong, ông Thắng dùng súng.
Bắn vào bụng tự sát.
Trước một ngày xảy ra sự việc đau lòng.
Khi con trai chị Xuân.
Cũng là cháu nội của ông Thắng.
Sinh năm 2019 đang chơi ở trước sân nhà.
Ông Thắng trong tình trạng say rượu.
Đã đè cháu nội xuống sân, dùng tay bóp cổ.
Chị Xuân thấy vậy vào can.
Thì ông Thắng quay sang bóp cổ chị Xuân.
Sự việc được công an viên và trưởng thôn.
Đến lập biên bản giải quyết.
Ngày hôm sau, sự việc đau lòng đã xảy ra.
Cái tội phạm xuất phát.
Từ cái nguyên nhân mâu thuẫn gia đình.
Thời gian gần đây cũng diễn ra.
Đã phát hiện và điều tra.
Một số vụ án.
Thì cơ bản.
Quá trình điều tra.
Sau khi điều tra.
Xác định cái nguyên nhân.
Nó rất đơn giản thôi.
Những cái mâu thuẫn rất nhỏ.
Nhưng mà thứ nhất trong gia đình là.
Chính những người đó.
Là không chia sẻ.
Không thông cảm được cho nhau.
Đó, dẫn đến những cái.
Mâu thuẫn nó kéo dài.
Tiếp đó thì.
Việc mâu thuẫn đó.
Chính quyền địa phương có.
Có khi nắm được.
Có khi cũng không nắm được.
Đâm ra là cái việc.
Giải quyết nó.
Nó không kịp thời, không triệt để.
Ngay từ ban đầu dẫn đến là.
Thời gian lâu cái ức chế tâm lý.
Của những người đấy nó thực hiện.
Những hành vi không đáng có.
Trước đó vào cuối năm 2021.
Tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Tạ Văn Thường, 40 tuổi, người địa phương.
Sau khi uống rượu đã vô cớ.
Đến nhà em dâu là Nông Thị An gây sự.
Và bất ngờ lấy dao thái chuối trong bếp.
Chém nhiều nhát vào đầu chị An.
Khiến nạn nhân thương tật 55%.
Hay vụ án đối tượng Trần Đình Bản, 58 tuổi.
Trú tại thôn Nà Bản, xã Tân Tú.
Huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Dùng dao chém nhiều nhát vào vợ mình.
Là bà Đinh Thị Thoa.
Khiến bà Thoa phải đi cấp cứu.
Vụ án xảy ra vào đêm 25 tháng 1.
Đáng chú ý, trong ba vụ việc nói trên.
Các đối tượng đều là những người thường xuyên sử dụng rượu bia.
Nói chung là.
Con trai mình gây ra án ấy thì.
Cũng là người nhà.
Nghĩ thì cũng đau xót lắm nhưng mà.
Không biết làm thế nào được.
Để ngăn chặn tình trạng này, bên cạnh các biện pháp.
Nghiệp vụ của cơ quan công an cần có sự.
Vào cuộc quyết liệt hơn nữa từ chính quyền.
Và các đoàn thể ở địa phương. Trong đó.
Chú trọng công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho.
Mọi người để phòng ngừa chung trong xã hội.
Khi phát hiện mâu thuẫn, những người chứng kiến.
Vụ việc, người thân cần có trách nhiệm.
Can ngăn hòa giải. Nếu không giải quyết.
Dứt điểm thì báo ngay cho cơ quan công an.
Kịp thời vào cuộc ngăn chặn, không để.
Những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài dẫn đến.
Những vụ án mạng thương tâm.
Tiếp tục với các tin tức khác, Công an phường Thanh Khê Đông.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã cùng với nhân dân vây bắt thành công đối tượng.
Trộm cắp xe máy trên địa bàn.
cụ thể vào lúc hai mươi h ba mươi
Giờ 30 phút trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Địa bàn khi nghe có tiếng người dân.
Truy hô, tổ công tác đã khẩn trương.
Bám theo và vây bắt thành công đối tượng.
Cùng vật chứng là một xe máy vừa trộm cắp được.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Võ Văn Linh, chú huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Vì thiếu tiền tiêu xài khi đến Đà Nẵng nên.
Nên Linh đã nảy sinh.
Ý định đi trộm cắp tài sản.
Nhưng bị phát hiện và truy bắt.
Tiếp tục đấu tranh, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện.
Ba vụ trộm cắp xe máy tại Quảng Ngãi.
Lực lượng công an vừa bắt giữ các đối tượng trong ổ nhóm đánh bạc.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Tại thời điểm bắt quả tang, lực lượng công an thu giữ.
Nhiều dụng cụ đánh bạc và hơn 70 triệu đồng.
Tiền mặt tại nơi đánh bạc.
Ngoài ra, lực lượng công an tạm giữ 15 chiếc xe mô tô.
Điện thoại di động và hơn 170 triệu đồng.
Khám xét trên người các đối tượng.
Bất ngờ vây sát đột kích một tụ điểm đá gà ăn tiền.
Tại tiểu khu 143, thôn Đarahoa.
Xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng công an bắt giữ 23 đối tượng.
Cùng hơn 53 triệu đồng và các tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định.
Được 9 trong số 23 đối tượng.
Đã tham gia đánh bạc bằng hình thức.
Đặt cược đá gà thắng thua bằng tiền.
Sau mỗi trận đá gà, các con bạc sẽ cầm.
Các tờ phơ đến gặp một đối tượng tên là Ri.
Để tính tiền thắng thua.
Ri sẽ thu tiền sâu 50.000 đối với.
Một triệu đồng tiền thắng cược.
Vụ việc đang được công an huyện Lạc Dương.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức sơ kết 3 năm thực hiện kế hoạch 911.
Về tổ chức lực lượng tuần tra chốt chặn.
Kiểm soát an ninh trật tự trên địa bàn.
qua ba năm triển khai thực hiện lực lượng chín trăm mười
Đã xử lý hàng nghìn vụ việc đối tượng.
Vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
trật tự công cộng, trật tự an toàn giao thông.
Góp phần kiềm chế kéo giảm tội phạm.
Và giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ năm 2018, lực lượng 913.
Đã tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Tại trên 600 vị trí và hơn
Khu vực địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, dừng kiểm.
Tra hơn 30.000 lượt người phương tiện.
Tham gia giao thông có dấu hiệu.
Nghi vấn vi phạm pháp luật, xử lý hơn 3.300 vụ, hơn ba.
ba sáu trăm linh đối tượng vi phạm
Trên các lĩnh vực về an ninh trật tự.
Qua đó đã kịp thời chấn áp răn đe.
Xử lý các đối tượng hình sự ma túy.
Hạn chế tình trạng đối tượng mang theo.
Vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Khi tham gia giao thông, không để xảy ra.
Tình trạng đối tượng lưu manh côn đồ hoạt động.
Công khai coi thường pháp luật, các hoạt động tổ chức.
Và cổ vũ đua xe trái phép trên đường phố.
Hiệu quả hoạt động của lực lượng 911.
Đã giải quyết được yêu cầu của thực tiễn.
Và phát huy hiệu quả trong công tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, kiềm chế.
Kéo giảm tội phạm theo từng năm.
Nâng cao ý thức chấp hành quy định của pháp luật.
Khi tham gia giao thông của người dân được chính quyền.
Và nhân dân thành phố ủng hộ, đánh giá cao.
Tại buổi làm việc, những tồn tại hạn chế.
trong ba năm thực hiện kế hoạch chín trăm mười một
Cũng được thảo luận phân tích để điều chỉnh.
Nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động.
Trong thời gian tới, góp phần thực hiện tốt hơn.
Nữa công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.